Xin chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thông tin đầu tiên trong bản tin chiều ngày hôm nay đến từ tội phạm ma túy.
Cụ thể vào đêm ngày hôm qua, trong quá trình tuần tra đảm bảo an ninh trật tự, tổ công tác 363 công an thành phố Hồ Chí Minh.
Và đội cảnh sát giao thông An Sương đã phát hiện bắt giữ một xe tải nghi vấn ở khu vực quận 12.
Qua kiểm tra thì đã phát hiện khoảng hơn 800 bánh chất bột màu trắng được bọc kín, nghi là heroin.
Cụ thể vào khoảng 20 h ngày 27 tháng 3, tổ công tác đang tuần tra ở khu vực đường Trường Trinh gần ngã tư An Sương.
Thì phát hiện một xe bán tải có biểu hiện nghi vấn nên ra tín hiệu dừng xe để kiểm tra.
Qua đó đã phát hiện khoảng hơn 800 bánh chất bột màu trắng được bọc kín, nghi là heroin với khối lượng gần 400 kg.
Kẻ tình nghi sau đó được đưa về công an huyện Hóc Môn để điều tra.
Công an tp Hồ Chí Minh đã có thông tin xác nhận vụ việc và đang cử các lực lượng liên quan mở rộng điều tra vụ án.
Trước đó vào ngày 20 tháng 3, Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Bộ Công an cũng đã bắt giữ vụ vận chuyển 300 kg ma túy đá.
Tại địa bàn quận Bình Tân, thành phố Hồ Chí Minh và mở rộng điều tra đường dây buôn bán hơn 1 tấn ma túy.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin trong các bản tin thời sự sau của truyền hình công an.
bốn đối tượng người lào
bốn đối tượng người lào
Vận chuyển hơn 110.000 viên ma túy tổng hợp cũng vừa bị Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình phối hợp với Sở An ninh tỉnh Khăm Muộn của Lào bắt giữ.
Đây là đường dây vận chuyển ma túy xuyên quốc gia có quy mô lớn nhất từ trước đến nay.
Được lực lượng phòng chống ma túy Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình chủ công phối hợp với các đơn vị nước bạn phát hiện và bắt giữ.
Vào lúc 11 h 30 phút ngày 27 tháng 3 tại Nhôm Ma Lạt, tỉnh Khăm Muộn của Lào, ban chuyên án đã tổ chức vây bắt các đối tượng.
Bị phục kích quá bất ngờ, các đối tượng liều lĩnh sử dụng vũ khí nóng chống trả quyết liệt.
Tuy nhiên, với tinh thần đấu tranh mưu trí dũng cảm, lực lượng đánh án đã bắt gọn bốn đối tượng cùng tang vật của vụ án.
Đây đều là các đối tượng cầm đầu đường dây vận chuyển ma túy.
Qua khám xét, lực lượng đánh án đã thu giữ 110.000 viên ma túy tổng hợp, 3 xe ô tô, 19 triệu kíp Lào cùng nhiều vật chứng khác.
Trong quá trình vây bắt, một chiến sĩ đã bị thương và hiện đang được cấp cứu.
Còn tại Thái Bình, một lượng ma túy tổng hợp cũng được cho là lớn nhất từ trước đến nay đang được các đối tượng vận chuyển trái phép.
Đã bị công an tỉnh Thái Bình phát hiện và triệt xóa.
Theo thông tin ban đầu, chiều ngày 24 tháng 3 trên quốc lộ 10 thuộc khu vực thị trấn An Bài, huyện Quỳnh Phụ.
Lực lượng cảnh sát giao thông công an tỉnh phối hợp với công an thị trấn An Bài đã bắt quả tang Lê Thành Minh Thiện.
Trú tại huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Xét trên người đối tượng và phương tiện giao thông, lực lượng công an đã thu giữ một vali có chứa 27.669 viên ma túy tổng hợp.
Và gần 3 kg ketamin, hai điện thoại di động và 4,7 triệu đồng.
Được biết Thiện là đối tượng nghiện ma túy và không có việc làm ổn định.
Chỉ vì thói côn đồ hung hãn, sau va chạm giao thông thì Nguyễn Mạnh Cường.
Trú tại phường Thuận Phước, quận Hải Châu, thành phố Đà Nẵng đã rút dao thủ sẵn đâm đối phương trọng thương.
Tòa nhân dân tp Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử bị cáo trên về hành vi giết người.
Theo cáo trạng vào ngày 12 tháng 10 năm 2018, Cương điều khiển xe máy lưu thông trên đường Ông Ích Khiêm, quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Thì xảy ra va chạm giao thông với xe máy do Trần Tuấn Việt, 25 tuổi, trú tại quận Thanh Khê điều khiển.
Mặc dù va chạm nhẹ, không ai bị thương nhưng cả hai vẫn xảy ra cãi nhau.
Có bực tức về hành vi anh Việt không xin lỗi mình nên Cường rút dao thủ sẵn trong người đâm anh Việt khiến.
Thương tích 72%. Trước hội đồng xét xử, Cương đã thành khẩn thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Tòa nhân dân thành phố Đà Nẵng đã tuyên phạt Nguyễn Mạnh Cường 13 năm tù về tội giết người.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tri Tôn của tỉnh An Giang vừa hoàn tất hồ sơ.
Chuyển Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp đề nghị truy tố Đoàn Văn Minh, Lương Văn Phúc.
Cùng chú tại thị trấn Tri Tôn, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội trộm cắp tài sản.
Do không có tiền tiêu xài nên Minh và Phúc rủ nhau đi trộm cắp tài sản khoảng 1 giờ 30 phút ngày 28 tháng 12 năm 2000.
Cả hai chở nhau bằng xe máy đến quán cà phê Hoa Đá thuộc xã Núi Tô, huyện Tri Tôn.
Lợi dụng chủ nhà ngủ say, Minh và Phúc đã đột nhập vào quán lấy trộm xe máy trị giá khoảng 13 triệu đồng của anh Nguyễn Phi Hải.
Là chủ quán cà phê rồi tẩu thoát.
Đến 5 giờ sáng cùng ngày, anh Hải thức dậy phát hiện mình bị mất tài sản nên đã trình báo cơ quan công an để tiến hành điều tra.
Do không tiêu thụ được tài sản nên Minh và Phúc đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Được biết, đối tượng Minh từng có 3 tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Chỉ trong vòng chưa đầy 2 phút, các đối tượng đã có thể phá khóa để lấy xe tẩu tán một cách dễ dàng.
Gian gần đây, trên địa bàn huyện miền núi Tuyên Hóa của tỉnh Quảng Bình.
Vẫn xảy ra nhiều vụ trộm cắp xe máy.
Điều đáng nói, một trong những nguyên nhân dẫn đến tình trạng này là do sự chủ quan của chính người dân.
Lợi dụng sự sơ hở, mất cảnh giác của người dân tại xã Kim Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khi dựng xe máy trong sân nhà không có người trông coi.
Hai đối tượng là Trần Nam Thắng sinh năm 1993 và Trần Xuân Anh sinh năm 1992.
Cùng chú tại huyện Hương Khê, tỉnh Hà Tĩnh.
Đã dùng vam phá khóa, lấy xe máy tẩu thoát và mang đi tiêu thụ.
Sau khi nhận tin báo, lực lượng công an huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và làm rõ vụ án.
Có một chiếc xe quay màu xanh.
Đang dựng trước sân nhà.
Sân của một ngôi nhà mà không có người.
Lúc đó em kêu anh là dừng xe lại và.
Dừng xe lại cách xe.
Đình lấy trộm khoảng 10 mét.
Rồi một mình em nói anh ở ngoài xe đợi.
Rồi là một mình em đi bộ vào.
Vào tiếp cận chỗ chiếc xe lấy trộm.
Rút ra cái vam phá khóa.
Cũng lợi dụng sự sơ hở của người dân.
Đối tượng Hoàng Văn Đạo sinh năm 1995.
Trú tại huyện Quảng Trạch, tỉnh Quảng Bình.
Đã lấy cắp chiếc xe máy của chị Trần Thị Hương.
Ở xã Mai Hóa, huyện Tuyên Hóa.
Khi dựng xe ven đường đi cắt cỏ.
Tuy nhiên, khi đối tượng.
Mang xe đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng công an huyện bắt giữ.
Thời gian qua.
Đội cảnh sát hình sự.
Công an huyện Tuyên Hóa.
Đã triệt phá nhiều đối tượng.
Đã bắt giữ nhiều đối tượng.
Ở huyện Hương Khê.
Tỉnh Hà Tĩnh.
Các đối tượng.
Hết sức tinh vi.
Đã sử dụng các cái pham phá khóa tự chế.
Trong vòng chỉ 1 đến 2 phút.
Đã thực hiện được việc.
Bẻ khóa và lấy trộm xe mô tô.
Lợi dụng sự sơ hở.
Thiếu cảnh giác của người dân.
Để trộm cắp.
Không phải là thủ đoạn mới của các đối tượng.
Chính vì thế, để đấu tranh phòng ngừa.
Có hiệu quả với loại tội phạm này.
Trước hết đòi hỏi mỗi người dân.
Phải tự nâng cao ý thức cảnh giác.
Có trách nhiệm trong việc trông giữ tài sản của chính mình.
Bên cạnh đó, chính quyền địa phương.
Cũng cần làm tốt công tác vận động quần chúng.
Tích cực tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Khi phát hiện mất tài sản.
Phải đến trình báo cơ quan chức năng.
Kịp thời phục vụ tốt công tác điều tra, khám phá án. Sáng nay 28 tháng 3, Hải quan thành phố Đà Nẵng cho biết.
Đơn vị đang phối hợp với lực lượng chức năng.
Để xác định chính xác lô hàng hơn 9,1 tấn.
Nghi là ngà voi bị bắt giữ.
Ở cảng Tiên Sa của thành phố Đà Nẵng.
Trước đó vào chiều ngày 26 tháng 3.
Cục Hải quan Đà Nẵng đã phối hợp.
Với lực lượng chức năng và các đơn vị.
Khám xét các container nghi vấn.
Qua đó phát hiện và bắt giữ hơn 9,1 tấn hàng hóa.
Ghi là ngà voi được cất giấu.
Ngụy trang trong các thanh gỗ xẻ.
Qua kiểm tra hồ sơ.
Lô hàng này được vận chuyển từ Congo.
Về cảng Tiên Sa Đà Nẵng.
Cục Hải quan cùng các đơn cơ quan tiếp tục.
Hoàn tất việc kiểm tra, khám xét lô hàng này.
Để hoàn thiện hồ sơ chuyển cơ quan cảnh sát điều tra.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tại thị trấn Phú Thứ, công an huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã phát hiện một xe ô tô tải.
Vận chuyển gỗ trái phép.
Tiến hành kiểm tra ô tô mang biển kiểm soát.
Do Đặng Thế Nguyện trú tại Hòa Tân.
Đông, huyện Đông Hòa.
Điều khiển theo hướng từ sông Hinh đến Đông Hòa.
Lực lượng công an đã phát hiện.
Trên xe chở 16 hộp gỗ huỳnh.
Thuộc nhóm 3 với tổng khối lượng là hơn.
Không có giấy tờ hợp pháp.
Hiện lực lượng công an Tây Hòa đã tiến hành tạm giữ.
Toàn bộ tang vật, phương tiện để tiếp tục điều tra.
Đề nghị xử lý.
Sau khi nhặt được chiếc túi xách.
Bên trong có hơn 22 triệu đồng.
Trên vỉa hè vào sáng ngày hôm nay.
Anh Huỳnh Thanh Tùng, trú tại phường Mỹ Bình, thành phố.
Xuyên của tỉnh An Giang.
Đã đến công an phường Mỹ Long, thành phố Long Xuyên.
Giao nộp để trả lại cho người bị mất.
Được biết anh Tùng là nhân viên bán hàng.
Khoảng 7 giờ cùng ngày.
Khi anh đến cửa hàng làm việc.
Thì phát hiện một túi xách để ở phía trước.
Nên mở ra xem phát hiện bên trong có nhiều tiền.
Sau đó thì anh Tùng mang túi xách.
Vừa nhập đến cơ quan phường Mỹ Long.
Công an phường Mỹ Long.
Giao nộp để tìm chủ sở hữu trả lại.
Công an phường đã lập biên bản.
Tiếp nhận và kiểm tra trong túi xách.
Có hơn 22 triệu đồng.
Cùng các giấy tờ như giấy chứng minh nhân dân.
Giấy chứng nhận đăng ký xe và giấy phép lái xe.
Mang tên Trần Thị Xuân Mai.
Sinh năm 1976.
Thường trú tại phường Mỹ Phước, thành phố Long Xuyên.
Với nghĩa cử cao đẹp của anh Tùng.
Lực lượng chức năng đã tiến hành.
Làm thủ tục đề nghị Chủ tịch.
Ủy ban nhân dân phường Mỹ Long biểu dương và khen thưởng.
Ngay sau đây sẽ là những thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đang theo dõi tiểu mục lệnh truy nã.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng.
Cùng về tội giết người.
Đối tượng Lê Thị Oanh sinh năm 1970.
Hộ khẩu thường trú tại xóm 1.
Xã Nghi Long, huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An.
Và đối tượng Hoàng Văn Tiến.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi một
Hộ khẩu thường trú tại tổ 4A.
Khu 2, phường Bắc Sơn, thành phố Uông Bí.
Tỉnh Quảng Ninh.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Còn ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Trần Văn Trung.
Sinh năm 1959.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 22.
Phường Cẩm Bình, thành phố Cẩm Phả.
Tỉnh Quảng Ninh.
Về tội giết người do vượt quá giới hạn phòng vệ chính đáng.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị.
Bằng những bản án thích đáng.
Vì thế, quý vị nếu có thông tin.
Về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 069.

Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị.
Sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng.
Cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Và văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra.
Bộ Công an phối hợp thực hiện.
Phần cuối của bản tin sẽ là những thông tin về dự báo thời tiết.
Xin chào quý vị và các bạn.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh gió tây trên cao.
Nên các tỉnh vùng núi phía Tây đã có mưa.
Một số nơi xuất hiện những điểm mưa rông mạnh.
Trong 2 ngày tới, khu vực sẽ có mưa vài nơi.
Sáng sớm có sương mù.
Sang đến ngày 31 tháng 3.
sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc.
Sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Trời chuyển rét.
Nhiệt độ ngày đêm giao động từ 18 đến 29 độ.
Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong 2 ngày tới mưa giảm.
Ngày trời chuyển nắng.
Nhiệt độ trưa chiều dao động từ 25 đến 28 độ.
Tuy nhiên, khả năng là từ ngày 31.
Không khí lạnh sẽ được tăng cường xuống.
Mưa xuất hiện, bà con cần cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh trong mưa rông.
Cùng với mưa thì nền nhiệt độ sẽ giảm.
Từ ngày 31 trời chuyển rét.
Khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa.
Đến Thừa Thiên Huế.
Trong 2 ngày tới, thời tiết vẫn ổn định.
Mưa nhỏ và mưa phùn xuất hiện.
Chủ yếu vào đêm và sáng.
Ở phần phía bắc của khu vực.
Ban ngày trời chuyển nắng với nhiệt độ ban trưa.
Giao động từ 26 đến 29 độ.
Ở phía Bắc và 29 ba mươi hai độ.
Ở phía Nam.
Từ chiều ngày 31 tháng 3.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên sẽ có mưa vừa mưa to và rải rác có rông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc sét.
Mưa đá và gió giật mạnh.
Phía Bắc trời rét.
Còn thời tiết từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Khá là ổn định.
Phổ biến ít mưa, ngày nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày.
Ổn định ở mức 30 ba mươi ba độ.
Có nơi cao hơn.
Đáng lưu ý là từ chiều ngày 31.
Do chịu ảnh hưởng của không khí lạnh.
Mưa rông xuất hiện ở các tỉnh phía Bắc khu vực.
Bà con cần cảnh giác với tố lốc và gió giật mạnh.
Trong mưa rông.
Khu vực Tây Nguyên.
Trong 3 ngày tới.
Chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi.
Ngày 30 có mưa rào và dông rải rác.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ ngày đêm phổ biến.
Trong khoảng 18 đến 34 độ.
Trong khi đó.
Nắng nóng vẫn là trạng thái thời tiết chủ yếu.
Tại các tỉnh thành Nam Bộ.
Nơi có nắng nóng mạnh nhất là khu vực.
Các tỉnh miền Đông Nam Bộ.
Các tỉnh Tây Ninh, Bình Dương, Bình Phước, Thành phố Hồ Chí Minh.
Nhiệt độ trưa chiều có thể lên tới 35.
Có nơi trên 36 độ.
Còn các nơi khác thì nhiệt độ phổ biến từ 32 đến 34 độ.
Từ khoảng chiều tối.
Ngày 30 tháng 3.
Mưa rông trái mùa xuất hiện.
Bà con cần đề phòng tố lốc và gió giật mạnh trong mưa dông.